Vào thời điểm cuối năm thì nhu cầu tiêu thụ hồ tiêu trên thế giới có xu hướng tăng mạnh.
Tại một số quốc gia ở châu Á như Ấn Độ, Malaysia và Nepal.
Trong khi mùa vụ hồ tiêu 2020-2021 dự kiến sẽ thu hoạch trễ hơn.
Do vậy, dự báo tới giữa năm 2021 thì giá hồ tiêu sẽ tiếp tục giữ ở mức cao.
Giá hồ tiêu đen đồng loạt tăng mạnh tại các vùng sản xuất lớn trên thế giới.
Như Brazil, Malaysia, Ấn Độ, kéo theo giá hồ tiêu đen trong nước tăng mạnh.
Tại các cảng khu vực tp hcm, giá hồ tiêu đen tăng 150 đô la Mỹ một tấn.
Tương đương với mức tăng 5,7% lên mức 2.886 usd một tấn.
Tính tới cuối tháng 11 năm 2020, giá hồ tiêu đen tại các tỉnh Đắk Lắk, Gia Lai và Đắk Nông.
Đồng loạt tăng từ 4.500 đồng một kg lên mức 56.500 đồng đến 57.000 đồng một kg.
Giá hồ tiêu trắng tăng từ 7.000 đồng một kg lên mức 78.000 đồng một kg.
Và tiếp tục tăng mạnh lên mức 92.000 đồng một kg.
Đây được xem là thời điểm khá thuận lợi đối với người trồng tiêu trong nước.
So với 2 năm trước, mức giá hiện tại người trồng tiêu sẽ có lãi.
Dự báo tới giữa năm 2021, giá hồ tiêu tiếp tục duy trì ở mức cao.
Bởi nhu cầu tiêu thụ sản phẩm này phục vụ cho ẩm thực và ngành dược mỹ phẩm tiếp tục tăng mạnh.